Thậm chí một vài nơi thuộc phía nam của Tây Nguyên cũng như miền Tây Nam Bộ sẽ xuất hiện những điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo rông lốc và gió giật nguy hiểm nên người dân các khu vực này cần hết sức lưu ý.
Trên biển, dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây, hôm nay Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Riêng khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ có lúc gió đạt lên mức cấp 6, giật cấp 6, tiếp tục gây sóng cao và biển động.
Trong khi đó với các vùng biển khác như hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, tuy không có gió mạnh nhưng lại có mưa rào và dông rải rác, khiến cho tầm nhìn giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa, nên các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.